Sáng nay 4 tháng 1, kỳ họp lần thứ 42 của Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào đã thành công tốt đẹp.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thông Luân Si Su Lít.
Kỳ họp đã vạch ra phương hướng mới trong năm hợp tác hai nghìn.
Trong đó nhất trí sẽ đưa kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng ít nhất từ 10 đến 15%.
Tại cuộc họp, hai bên đã nhất trí đánh giá trong năm hai nghìn mười chín.
Việt Nam và Lào đã hợp tác thành công trên tất cả các lĩnh vực.
Quan hệ chính trị rất tốt đẹp, hai nước có cùng quan điểm về nhiều vấn đề của khu vực và quốc tế.
Năm 2019, tổng viện trợ của Việt Nam cho Lào tăng gần 19% và đều được giải ngân hết.
Đã có 5 công trình lớn được khánh thành, còn nhà Quốc hội Lào đã được xây dựng xong phần thô.
Dự kiến sẽ khánh thành trong năm 2020.
Trong lĩnh vực hợp tác kinh tế, Việt Nam tiếp tục có nhiều dự án đầu tư mới vào Lào.
Đưa Việt Nam trở thành nước thứ ba có số vốn đầu tư lớn nhất vào Lào.
Với tổng vốn đăng ký lên đến 5 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch thương mại song phương đã đạt 1,25 tỷ usd, vượt mục tiêu mà lãnh đạo hai nước đặt ra.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định kết quả hợp tác này củng cố niềm tin của nhân dân hai nước.
Và mối quan hệ Việt Nam Lào.
Lãnh đạo hai nước nhất trí, trong năm 2020, Việt Nam sẽ tiếp tục mua điện của Lào.
Và trong những năm tới sẽ lên tới 5 MW để giúp kinh tế Lào phát triển.
Đồng thời tiếp tục để Lào sử dụng một số cảng biển ở Việt Nam.
Giúp Lào từ một nước không có biển thành có biển.
Hai bên cũng nhất trí sẽ phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương năm hai nghìn hai mươi.
Tăng trưởng ít nhất từ 10 đến 15%, đồng thời sẽ xây dựng chiến lược hợp tác giữa hai nước trong 10 năm tới.
Ngay sau cuộc họp, hai thủ tướng đã gặp gỡ báo chí để thông báo về nội dung kỳ họp lần thứ 42.
Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Năm 2019, hai nước Việt Nam Lào đã hợp tác toàn diện và thành công trên tất cả các mặt.
Dưới sự lãnh đạo của hai chính phủ và sự.
Lãnh đạo toàn diện của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhiều lĩnh vực hợp tác trong thời gian qua, nhất là năm hai nghìn mười tám.
Tuy có nhiều khó khăn nhưng có nhiều điểm mới thành công.
Giáo dục đào tạo là lĩnh vực ưu tiên với chất lượng tốt hơn.
Dưới sự lãnh đạo của hai chính phủ và sự lãnh đạo toàn diện của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Và Đảng Cộng sản Việt Nam nhiều lĩnh vực hợp tác trong thời gian qua, nhất là năm 2019.
Có rất nhiều khó khăn nhưng có nhiều điểm.
Nhiều điểm mới rất thành công.
Thương mại và đầu tư là nổi bật nhất.
Số dự án đầu tư mới vào Lào tăng lên, Việt Nam là nước thứ ba có tổng mức đầu tư.
Trên 5 tỷ đô la Mỹ vào Lào năm 2000.
Và thương mại hai nước đã vượt 1,25 tỷ đô la, vượt mức mà hai nước đã thảo luận.
Kết quả kỳ họp lần này đã thể hiện hợp tác thỏa thuận trong việc ký 9 văn bản.
Hai bên cũng thống nhất củng cố đổi mới và có những bước đột phá trong việc tổ chức thực hiện các dự án mới.
Mà hai bên đã thỏa thuận cùng nhau hướng tới chất lượng để có hiệu quả cao hơn.
Kỳ họp lần này thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo Đảng và Chính phủ Việt Nam.
Trong việc hợp tác cùng nhau phát triển về kinh tế xã hội của hai nước Lào và Việt Nam.
Đóng góp vào nhiều lĩnh vực, ngành nghề, kể cả trung ương và địa phương.
Ngay sau họp báo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Đã chứng kiến lễ ký kết 9 văn bản hợp tác của hai bên.
Trong đó có thỏa thuận về kế hoạch hợp tác giữa hai chính phủ trong năm 2020 và biên bản của kỳ họp này.
Hai bên đã ký hiệp định giữa hai chính phủ về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Công chính và Vận tải Lào.
Cùng với kế hoạch hợp tác giáo dục trong năm 2020.
Và hợp đồng Việt Nam mua điện từ nhà máy thủy điện Nam Quang 2, 3, Nam San 3A, Nam San 3B của Lào.
Hai thủ tướng đã chứng kiến lễ trao biên bản ghi nhớ về hợp tác nghiên cứu phát triển nhà máy nhiệt điện than.
Có công suất 2.000 MW tại tỉnh Khamua.